Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp Tết Nguyên đán 2020, trong giai đoạn cao điểm từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 8 tháng 2 năm 2020.
Tức ngày 15 tháng Chạp đến ngày 15 tháng Giêng, các hãng hàng không Việt Nam dự định tăng chuyến trên các đường bay có nhu cầu lớn.
Vietnam Airlines dự kiến tiếp tục bổ sung thêm 190.000 chỗ, tương đương gần 1.000 chuyến bay trên các đường bay nội địa.
Jetstar Pacific cũng tăng thêm gần 40.000 chỗ, tương đương hơn 220 chuyến bay nội địa.
Cùng với đợt mở bán vé Tết đã triển khai từ tháng 9 vừa qua, nâng tổng số toàn mạng nội địa của Vietnam Airlines Group lên gần 2,23 triệu chỗ, tương đương gần 12.000 chuyến bay.
Vietnam Airlines Group tập trung bổ sung tải trên các đường bay có nhu cầu lớn giữa Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội Phú Quốc, Hà Nội Vinh, giữa thành phố Hồ Chí Minh tới Đà Nẵng, Thanh Hóa, Vinh, Huế, Quảng Nam, Quy Nhơn.
Bamboo Airways cũng sẽ cung ứng tổng cộng gần 1 triệu ghế trên toàn mạng nội địa, tăng gần 700.000 chỗ, tương đương 3.600 chuyến bay so với cùng kỳ.
Hãng sẽ tiếp tục bổ sung tàu bay thân rộng thế hệ mới Boeing B7879 Dreamliner để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong quý 4 năm 2020.